Ít nhất 12 người đã thiệt mạng trong một vụ rơi máy bay tại vùng nhiệt đới Amazon của Brazil vào ngày hôm qua. Trong số nạn nhân có một trẻ sơ sinh.
Trong một báo cáo, chính quyền bang Acre ở Tây Bắc Brazil cho biết, chiếc máy bay một động cơ Cessna Caravan đã rơi gần sân bay Rio Branco ngay sau khi cất cánh. Vụ việc khiến 10 hành khách cùng với cơ trưởng và cơ phó tử vong tại hiện trường.
Theo truyền thông địa phương, máy bay bốc cháy khi rơi xuống, gây cháy rừng tại một vùng hẻo lánh, gần khu vực giáp giới với Peru và Bolivia.
Tháng 9 vừa qua, một chiếc máy bay rơi trong khi đang tìm cách hạ cánh trong điều kiện thời tiết mưa bão tại bang Amazonas lân cận đã khiến 14 người thiệt mạng.